Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Dù đã tăng ga bỏ chạy, thậm chí là ôm tăng vật nhảy xuống vực hòng thoát thân.
Nhưng hai đối tượng với 60 ma túy tổng hợp đã bị lực lượng chức năng vây bắt thành công.
Chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh này đấu tranh triệt phá.
Đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận là Giàng Seo Pà và Vừ A Sinh.
Cùng chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Giàng Xeo Pà quen biết với một đối tượng người Lào có ma túy bán.
Nên rủ Sinh góp 270 triệu đồng để lên khu vực biên giới mua ma túy.
Vận chuyển sang tỉnh Lai Châu bán kiếm lời.
Đang trên đường vận chuyển ma túy thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ 10 bánh lớn hình vuông.
Bên trong chứa các gói nhỏ có các viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp với số lượng 60.000 viên.